Sau khi thỏa thuận, Tâm đưa những người mang thai hộ đi xét nghiệm, cấy phôi thai để hợp thức hóa việc mang thai hộ.
Tâm sử dụng các loại giấy tờ giả như sổ hộ khẩu, chứng minh thư nhân dân, giấy đăng ký kết hôn để qua mặt cơ quan chức năng.